Tại Hà Nội, Trung tâm Quản lý điều hành trực tuyến hỗ trợ chuyên môn chẩn đoán điều trị COVID-19 đã chính thức được ra mắt.
Trung tâm Quản lý điều hành hỗ trợ chuyên môn chẩn đoán điều trị người bệnh COVID-19 được thành lập theo quyết định số 771 QĐ BIT ngày 4 tháng 3 năm 2020 và trực thuộc Cục Quản lý Khám, Chữa bệnh, Bộ Y tế.
Trung tâm có chức năng quản lý và điều hành các nguồn lực cũng như hoạt động chuyên môn nhằm hỗ trợ các cơ sở khám chữa bệnh trong thu dung, cách ly, chẩn đoán và điều trị người bệnh COVID-19 một cách trực tiếp hoặc trực tuyến từ xa nhờ công nghệ thông tin, giúp hỗ trợ về chuyên môn với các tuyến, kể cả vùng sâu, vùng xa.
Việc kết nối giữa chuyên gia bệnh viện tuyến cuối với các bệnh viện tuyến dưới giúp truyền tải nhanh chóng các chỉ đạo điều hành, tư vấn, hỗ trợ chuyên môn từ các lãnh đạo, chuyên gia tới những bác sĩ ở tuyến đầu.
Trực tiếp điều trị người bệnh. Việc ứng dụng công nghệ thông tin hiệu quả trong tư vấn điều trị từ xa sẽ giúp nâng cao năng lực xử lý dịch bệnh của hệ thống khám chữa bệnh, kịp thời đối phó với các cấp độ kịch bản bệnh dịch.